Hà Nội những ngày qua ghi nhận đợt nắng nóng cường độ mạnh đầu tiên trong mùa hè này, với nền nhiệt có hôm đạt tới 39 độ C.
Thời tiết nắng nóng đã ảnh hưởng không ít tới sức khỏe của người dân và đặc biệt là người cao tuổi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù trước đây chưa có tiền sử cao huyết áp, nhưng những ngày nắng nóng vừa qua.
Ông Trần Ngọc Toàn thường xuyên đo được mức huyết áp cao là 180 trên 100.
Với nhiều triệu chứng chóng mặt, choáng váng và được gia đình đưa vào cấp cứu tại bệnh viện Hữu Nghị.
Trong đợt nắng nóng vừa qua, ghi nhận tại Bệnh viện Hữu Nghị, số bệnh nhân nhập viện gia tăng nhiều.
Nhất là đối tượng người cao tuổi.
Bởi theo các bác sĩ, người già thường có bệnh lý nền nhất định.
Như tiểu đường, tim mạch hay tình trạng nhiễm khuẩn mãn tính.
Bản thân những bệnh này cũng làm cho khả năng thích ứng với sự thay đổi thời tiết của cơ thể người già kém đi.
Thời tiết thay đổi đột ngột cũng có thể làm các bệnh lý này khởi phát hoặc trầm trọng hơn.
Và thậm chí có thể dẫn tới các bệnh cấp cứu khác.
Thời tiết quá nóng là họ cũng có thể có những cái cơn tăng huyết áp.
Có thể có những cái cơn đột quỵ và đặc biệt là có người ta gọi là cái tình trạng sốc nhiệt.
Cái tình trạng đó nó xảy ra.
Khi mà cái nhiệt độ cơ thể nó tăng quá cao.
Nó có thể dẫn tới hôn mê, có thể rối loạn tất cả các chức năng khác của cơ thể.
Để tránh các tình trạng nguy hiểm do nhiệt độ cao của thời tiết.
Các bác sĩ khuyến cáo người già có cảm giác khát khác với người trẻ tuổi.
Vì vậy, họ cần sự hỗ trợ của người thân trong việc chủ động bổ sung nước.
Và đặc biệt lưu ý đến chế độ dùng điều hòa.
Cái khoảng cách giữa điều hòa nhiệt độ điều hòa trong phòng.
Với cái nhiệt độ của môi trường không nên cách nhau quá xa.
Nó không có cái sự thay đổi quá đột ngột.
Đấy là cái mà giúp cho người già thích nghi.
Bản thân người già mà dùng cái nhiệt độ nó thấp quá.
Làm cho khô cái đường thở.
Chính vì đấy, những cái đó là những cái yếu tố nguy cơ cho những cái bệnh lý đường hô hấp.
Người dân lưu ý cần theo dõi dự báo thời tiết.
Để nắm được tình hình nhiệt độ biến động trong ngày.
Hạn chế ra ngoài, khi ra đường.
Cần có đủ phương tiện chống nắng để bảo đảm an toàn.